Hội Nông dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 10, nhiệm kỳ.
Với tinh thần đoàn kết, đổi mới, sáng tạo và phát triển.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Đã đến dự và phát biểu chỉ đạo đại hội.
Nhiệm kỳ qua, công tác chỉ đạo thực hiện vận động xây dựng kinh tế tập thể còn thiếu quyết liệt.
Trong khi 82% nông dân thành phố vẫn còn sản xuất riêng lẻ.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân yêu cầu Hội Nông dân thành phố.
Cần tiếp tục đổi mới, nâng cao hiệu lực, hiệu quả trong công tác, tập trung chỉ đạo hội nông dân các địa phương.
Đẩy mạnh phát triển kinh tế hợp tác xã, kinh tế tư nhân, chuyển đổi mạnh mẽ cơ cấu kinh tế.
Theo hướng sản xuất nông nghiệp công nghệ cao, chú trọng hỗ trợ đào tạo nghề cho nông dân.
Theo hướng sản xuất bền vững gắn với cơ chế thị trường, sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.
Như kỹ thuật trồng rau hữu cơ, kỹ thuật trồng rau theo tiêu chuẩn VietGAP, kỹ thuật nuôi tôm nước lợ, nuôi heo, cá dĩa, cá dứa, cá kiển, vân vân.
Đổi mới mô hình và quan hệ sản xuất trong nông nghiệp là khâu then chốt.
Sản xuất cái gì, sản xuất như thế nào, bán cho ai, giá cả ra sao?
Hội Nông dân thành phố cần làm rõ và hỗ trợ kết nối giữa doanh nghiệp, nhà khoa học.
Chủ trương của thành phố khẳng định tiếp tục con đường phát triển nông nghiệp đô thị hiện đại, công nghệ cao, bền vững.
Nông nghiệp thành phố phải tập trung phục vụ tốt cho thị trường thành phố của gần 13 triệu dân.
Và hiện nay thị trường này vẫn còn nhập một số lượng lớn nông sản từ các tỉnh thành khác.